Từ hơn 2 ngày nay thì thực sự chúng ta đã bước vào giai đoạn 2 của cuộc chiến chống dịch.
Khi mà ca bệnh thứ 17 xuất hiện.
Giai đoạn 2 này khó hơn giai đoạn 1 nhiều.
Bởi lẽ là dịch bệnh bây giờ đã lan ra hơn 100 nước.
Chúng ta phải ngăn dịch bệnh từ hơn 100 ngả thay vì một vài ngả như trước đây.
Và thực tế là con virus này đã vào trong chúng ta rồi.
Đang âm thầm mai phục.
Mà nếu chúng ta không làm tốt.
Thì trong đánh ra, ngoài đánh vào. Khó khăn là thế.
Nhưng mà chúng ta đã lường trước mọi tình huống.
Chúng ta đã có kịch bản và sẵn sàng ứng phó.
Ngay kể cả khi có hàng ngàn người bị nhiễm.
Cho nên là tới đây, một vài ngày tới đây.
Nếu có một vài chục.
Thậm chí hàng trăm ca nhiễm.
Thì cũng hoàn toàn không có gì bất ngờ.
Và điều quan trọng nhất.
Là chúng ta phải tiếp tục kiên trì.
Các nguyên tắc cơ bản của chống dịch.
Đấy là ngăn chặn.
Đấy là phát hiện.
Đấy là cách ly.
Đấy là khoanh vùng.
Và đấy là giỏi.
Và khi con virus nó nằm trong Việt Nam chúng ta rồi thì phát hiện.
Sớm phát hiện ngay.
Là vô cùng quan trọng.